Tại hội nghị giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy tổ chức.
Ông Nguyễn Xuân Linh, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội cho biết.
Huyện Đông Anh sẽ phấn đấu lên quận vào năm 2020.
Theo ông Nguyễn Xuân Linh, hiện huyện Đông Anh còn thiếu 2 chỉ tiêu về thu ngân sách.
Và cơ cấu lao động đô thị.
Đối với cơ cấu lao động đô thị, huyện Đông Anh đã đạt 83.
Trong khi tiêu chí lên quận là 90.
Để đạt chỉ tiêu này, huyện đã có đề án chuyển dịch cơ cấu cho lao động nông thôn.
Ông Nguyễn Xuân Linh khẳng định với cơ sở vật chất, nền tảng sẵn có.
Huyện có thể hoàn thành hai tiêu chí trên trong 2 năm tới.
Bên cạnh đó, Đông Anh sẽ tiếp tục đẩy mạnh phát triển kinh tế.
Duy trì tốc độ tăng trưởng, đẩy mạnh chuyển dịch cơ cấu kinh tế trên địa bàn.
Đáp ứng các tiêu chí xây dựng huyện Đông Anh lên quận.